Hôm qua ngày 4 tháng 8, Sở Y tế Lâm Đồng cho biết sau khi ghi nhận ca bệnh bạch hầu đầu tiên tại xã Liêng Sơn, huyện Đam Rông.
Ngành y tế Lâm Đồng đã tập trung triển khai các biện pháp chuyên môn, tăng cường giám sát, khoanh vùng xử lý, không để ổ dịch bùng phát.
Trước đó khi phát hiện bệnh nhân 21 tuổi, dân tộc Hơ Mông, trú tại xã Liêng Srôn, huyện Đam Rông, dương tính với bệnh bạch hầu.
Ngành y tế Lâm Đồng và các ngành chức năng của huyện đã khoanh vùng, triển khai các biện pháp dập dịch.
Đồng thời cách ly người bệnh và những người tiếp xúc gần với người bệnh, lấy mẫu xét nghiệm để ngăn chặn dịch bệnh lây lan. Chúng tôi cũng đã sử dụng cái phác đồ điều trị theo cái phác đồ quy định của Bộ Y tế. Đến hôm nay thì bệnh nhân rất là tốt, diễn tiến rất là tốt.
Bên cạnh việc khoanh vùng dập dịch, lực lượng y tế đã triển khai vệ sinh phun khử khuẩn xử lý môi trường.
Điều tra, lập danh sách người có tiếp xúc gần với bệnh nhân, khám sàng lọc cho 360 trường hợp là người dân sống tại đây. Chúng.
trường hợp là người dân sống tại đây
Với quyết tâm không để ổ dịch bạch hầu bùng phát và lây lan.
Hiện ngành y tế Lâm Đồng đang tích cực triển khai các biện pháp.
Tăng cường giám sát, khoanh vùng xử lý triệt để ổ dịch.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.